Đến khoảng gần 7 giờ, đám cháy đã được khống chế, hầu hết tài sản trong gia đình bị ngọn lửa thiêu rụi.
Rất may là tính mạng của cả 5 người trong gia đình đều an toàn và ngọn lửa không cháy lan sang các hộ kinh doanh xung quanh.
Phố Thành Trung, phường Cửa Bắc, thành phố Nam Định là phố kinh doanh sầm uất, tập trung nhiều cửa hàng với đủ chủng loại như quần áo, đồ điện, điện tử, ga, hóa chất, sơn dầu. Qua.